Công ty sản xuất gỗ Bình Minh cho biết, trong quá trình sử dụng, doanh nghiệp phát hiện có trục trặc về kỹ thuật.
Và đã liên hệ với đơn vị cung cấp thiết bị để kiểm tra, bảo dưỡng, sửa chữa vào ngày 30 tháng 4.
Đến sáng ngày 1 tháng 5, cán bộ kỹ thuật của công ty vào kiểm tra, vận hành thì lò hơi phát nổ làm 6 người tử vong.
Năm công nhân bị thương được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Thống nhất cấp cứu, trong đó 3 người bị đa chấn thương đã được phẫu thuật.
Ông Kính và anh Bèo đang được bác sĩ theo dõi, điều trị.
Công an huyện Vĩnh Cửu đang phối hợp với chính quyền địa phương, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Đồng Nai.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn lao động.
Trước mắt, tỉnh hỗ trợ mỗi nạn nhân bị thiệt mạng trong vụ tai nạn lao động 20 triệu đồng, trường hợp bị thương 10 triệu đồng.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Lê Hồng Vân, đoàn luật sư Hà Nội cho biết về trách nhiệm bồi thường.
Khoảng 8 điều 3 Luật An toàn vệ sinh lao động năm 2015 nêu rõ, nếu cơ quan chức năng có đủ căn cứ xác định.
Nạn nhân trong vụ nổ lò hơi thuộc trường hợp tai nạn lao động thì dù lỗi thuộc về bên nào.
Thì người sử dụng lao động vẫn phải có trách nhiệm bồi thường.
Nếu lỗi thuộc về đơn vị cung cấp thiết bị không thực hiện việc kiểm tra sửa chữa kịp thời.
Đảm bảo sự an toàn của thiết bị khi vận hành thì đơn vị này sẽ phải chịu trách nhiệm.
Sau khi có kết luận của cơ quan chức năng liên quan đến yếu tố lỗi, mức độ suy giảm khả năng lao động.
Nguyên nhân xảy ra tai nạn sẽ xác định mức độ bồi thường.
Điều 38 Luật An toàn vệ sinh lao động năm 2015 quy định.
Người sử dụng lao động có trách nhiệm bồi thường cho người lao động bị tai nạn lao động.
Mà không hoàn toàn do lỗi của chính người này gây ra và cho người lao động bị bệnh nghề nghiệp với mức như sau.
Ít nhất bằng 1,5 tháng tiền lương nếu bị suy giảm từ 5 đến 10% khả năng lao động.
Sau đó cứ tăng 1% được cộng thêm 0,4 tháng tiền lương nếu bị suy giảm khả năng lao động từ 11.
Ít nhất 30 tháng tiền lương cho người lao động bị suy giảm khả năng lao động.
Từ 81% trở lên hoặc cho thân nhân người lao động bị tử vong do tai nạn lao động, bệnh nghề nghiệp.
Ngoài ra, người sử dụng lao động phải trợ cấp cho người lao động bị tai nạn lao động.
Mà do lỗi của chính họ gây ra, một khoản tiền ít nhất bằng 40% mức quy định tại khoản 4.
Điều này với mức suy giảm khả năng lao động tương ứng.
Nếu người lao động đủ điều kiện được hưởng chế độ tai nạn lao động thì sẽ được trợ cấp tùy theo suy giảm khả năng lao động.
Cụ thể, suy giảm khả năng lao động từ 5 đến 30% thì được hưởng trợ cấp một lần, từ 31% trở lên thì được hưởng trợ cấp.
Với người lao động tử vong, thân nhân của họ được hưởng trợ cấp một lần bằng 36 lần mức lương cơ sở.
Tại tháng người lao động bị tử vong và được hưởng chế độ tử tuất.
Luật sư Lê Hồng Vân nhấn mạnh, trường hợp đủ dấu hiệu cấu thành tội phạm.
Cá nhân vi phạm có thể bị xử lý hình sự về tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Vệ sinh lao động, về an toàn ở những nơi đông người, tùy theo tính chất, mức độ và hậu quả của hành vi.
Người phạm tội có thể bị phạt tiền từ 20 đến 100 triệu đồng, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 1 đến 12 năm.
Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ lò hơi khiến 6 người tử vong thương tâm ở Đồng Nai.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi tới quý vị và các bạn.